Tại hội nghị Hội đồng Hợp tác Kinh tế Thái Bình Dương PECC diễn ra hôm qua ngày 13 tháng 2 tại Singapore.
Bộ trưởng các nước đều nhất trí, mặc dù vẫn còn một khoảng cách khá xa để đạt được mục tiêu tự do hóa thương mại.
Song các nền kinh tế thành viên Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Vẫn cần phải tiếp tục theo đuổi con đường hội nhập kinh tế và coi đây là ưu tiên hàng đầu.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Lim Hồng Quang thừa nhận APEC đang phải đối mặt với nhiều thách thức để thực hiện tầm nhìn này.
Đó là tình trạng thất nghiệp, bất bình đẳng thu nhập và vấn đề nhập cư.
Và đặc biệt là lợi ích từ toàn cầu hóa chưa được phân bổ một cách đồng đều, khiến xu thế bảo hộ thương mại tăng lên.
Song Bộ trưởng Lim Hồng Quang nhấn mạnh, việc ngắt kết nối các chuỗi giá trị toàn cầu trong bối cảnh các nền kinh tế phụ thuộc lẫn nhau như hiện nay.
Sẽ dẫn đến việc thị trường bị thu hẹp và hạn chế việc làm. Người tiêu dùng sẽ phải chịu chi phí cao hơn, đồng nghĩa với lựa chọn ít hơn.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Việt Nam Bùi Thanh Sơn cho biết, với tư cách là nước chủ nhà đăng cai APEC hai nghìn.
Việt Nam nỗ lực cùng với các thành viên thảo luận các vấn đề dựa trên bốn trụ cột của APEC và đã đạt được sự đồng thuận rất cao.
Thành công của APEC năm 2017 này cũng như là cái vai trò của APEC có làm được.
Để mà đem lại lợi ích cho các nền kinh tế thành viên cũng như là các cộng đồng dân cư ở trong từng nền kinh tế thành viên được hay không.
Phụ thuộc vào sự đóng góp của tất cả các nền kinh tế chứ không phải chỉ của Việt Nam.
Và Việt Nam sẽ đóng đầu tàu bởi vì chúng tôi có đường lối cải cách ở trong nước, chúng tôi có cái đường lối hội nhập quốc tế sâu rộng.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận nhiều vấn đề trọng tâm như làm sâu sắc hơn mục tiêu của APEC gắn với liên kết, hội nhập, tự do hóa thương mại, đầu tư và kết nối.
Với việc đăng cai APEC 2017, Việt Nam cần thể hiện tiếng nói mạnh mẽ hơn nữa để thúc đẩy toàn cầu hóa, tạo sự gắn kết giữa các thành viên APEC.
Nhằm thúc đẩy tự do hóa thương mại cũng như đưa tăng trưởng đến với mọi người dân, tạo sự thịnh vượng và phát triển bền vững ở khu vực.
Tôi không nghĩ là vai trò nó giảm đi trong cái bối cảnh chủ nghĩa bảo hộ gia tăng rồi vân vân.
Mà lại càng tăng cường bởi vì chính lúc này APEC cần phải đi đầu, cất cao cái tiếng nói.
Tiếp tục.
Công cuộc đẩy mạnh cái hội nhập liên kết ở khu vực.
Cùng quan điểm, Bộ trưởng Thương mại và Công nghiệp Singapore Lim Hồng Quang khẳng định tầm nhìn của APEC sẽ vẫn là thúc đẩy tăng trưởng.
Thông qua hợp tác kinh tế sâu rộng hơn và tăng cường hội nhập trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Ông cũng cho rằng việc thực hiện khu vực mậu dịch tự do châu Á Thái Bình Dương nên tiếp tục là chìa khóa trong chương trình nghị sự của APEC.
Để tăng cường hội nhập kinh tế khu vực và góp phần vào việc thực hiện mục tiêu tự do hóa thương mại.